hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi gây án, đối tượng vẫn đến đám tang của nạn nhân chia buồn và giúp đỡ gia đình. Nhưng tất cả các chứng cứ đều chống lại hắn. Chỉ sau một thời gian ngắn, đối tượng phải cúi đầu nhận tội.
Sau đây là nội dung vụ án, kính mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Bà Nguyễn Thị Bé, trú tại thôn Tân Minh, xã Kiến Thiết, huyện Yên Sơn, Tuyên Quang.
Sống với cậu con trai duy nhất là Nguyễn Ánh Ngọc, sinh năm 1995.
Gia đình bà đang xây nhà, ngôi nhà khá to so với hàng xóm.
Vụ án xảy ra bất ngờ khiến nhiều người bàng hoàng lo sợ.
Dư luận hết sức hoang mang trước sự liều lĩnh và manh động của hung thủ.

nó như thế thì người cùng làm với tôi cũng chỉ là rất là đưa lên xe để đi cấp cứu thôi
Như vậy, sâu chuỗi tung tích của con dao bỏ lại hiện trường và dấu vết máu để lại trên dao cho đến việc có một thanh niên có biểu hiện bất thường tại đám tang của nạn nhân.
Cùng với việc thu thập củng cố tài liệu chứng cứ thì diện đối tượng đã được cơ quan điều tra xác định.
Khi thực hiện hành vi phạm tội, bị cáo Phương Văn Luân có đủ năng lực trách nhiệm hình sự do lỗi cố ý trực tiếp.
Bị cáo sẽ phải trả giá cho những tội lỗi mà mình đã gây ra để thấy được sự nghiêm minh của pháp luật.

mong người bệ hại thay đổi cho cháu thì cháu cũng sẽ cố gắng nằm vô cảm trở thành người có ý cháu
Xin kính chào và hẹn gặp lại.